Theo thống kê từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày 26 tháng 1, tức ngày mùng 2 Tết.
Toàn quốc xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm 21 người thiệt mạng và 18 người khác bị thương.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm 2019, số người thiệt mạng tăng 2 người, giảm 5 người bị thương.
Trong đó tai nạn chủ yếu xảy ra trên đường bộ.
Một người thiệt mạng trong vụ tai nạn đường thủy ở Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Giao thông đường sắt không xảy ra tai nạn.
Theo kế hoạch, trong tất cả các ngày của kỳ nghỉ Tết năm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn thường xuyên kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Cũng như các lỗi vi phạm an toàn giao thông khác.
Riêng với vi phạm nồng độ cồn, trong ngày 26 tháng 1 đã có hơn 90 trường hợp bị xử lý.